Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam ghi nhận những nỗ lực to lớn của Chủ tịch AIIB nói riêng và đóng góp của tất cả các thành viên nói chung nhằm xây dựng một AIIB thành tổ chức đáng tin cậy, hoạt động hiệu quả, minh bạch.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục được giao trọng trách trong việc đại diện cho Việt Nam tại các tổ chức tài chính, tiền tệ quốc tế như World Bank, ADB, IMF trong nhiều năm qua để đảm trách nghĩa vụ và các hoạt động của Việt Nam tại AIIB.
Trên cương vị Chủ tịch AIIB, Chủ tịch Kim Lập Quần muốn đóng góp nhiều hơn nữa, góp phần vào sự phát triển của Việt Nam và hy vọng năm 2017, AIIB sẽ có dự án hợp tác với phía Việt Nam.
Chào mừng đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ đến Việt Nam tìm cơ hội đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam đang tiếp tục cải cách mạnh mẽ hơn nữa, hội nhập sâu rộng hơn, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Trong đó có nhà đầu tư Hoa Kỳ.
Chính phủ Việt Nam coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị với Hoa Kỳ theo hướng thực chất, toàn diện, ổn định và lâu dài, trên cơ sở tôn trọng thể chế chính trị của nhau.
Chính phủ Việt Nam sẵn sàng làm việc với chính quyền của Tổng thống Donald Trump để thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Thay mặt các doanh nghiệp Hoa Kỳ, ông Michael Michalak cho biết hiện đã có nhiều doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư thành công ở Việt Nam.
Các doanh nghiệp Hoa Kỳ ủng hộ tiến trình tự do hóa thương mại, trong đó có Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực và nhiều hiệp định khác. Trong năm 2016, tình hình hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và các hàng giả trên các tuyến, địa bàn của cả nước diễn biến phức tạp. Các đối tượng hoạt động ngày càng tinh vi, có tổ chức và manh động hơn nhằm đưa các loại hàng lậu vào nội địa tiêu thụ. Tình hình buôn lậu gia tăng trong năm 2016, nguyên nhân là do triển khai ở một số bộ ngành địa phương còn chậm, chưa nghiêm túc. Một số đơn vị địa phương dù đã được
các doanh nghiệp hoa thương mại trong đó có hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực và nhiều hiệp định khác
Túng cho buôn lậu, gian lận thương mại. Thưa quý vị và các bạn, tuyến xe buýt nhanh BRT là hợp phần chủ đạo trong dự án phát triển giao thông đô thị Hà Nội. Sau khoảng 10 năm trăn trở với dự án, Hà Nội chi tiêu nhiều gói thầu giá hàng chục tới hàng trăm tỷ đồng, với kỳ vọng sẽ giải bài toán giao thông công cộng, giảm ùn tắc giao thông Hà Nội. Cái giá mà Hà Nội đưa ra là trên dưới 1.000 tỷ đồng để có cuộc thử nghiệm táo bạo cho tuyến xe buýt BRT Kim Mã Yên Nghĩa. Kể từ khi được phê duyệt vào năm 2007, đến nay, trong 10 năm triển khai, dự án đã có nhiều lần thay đổi, điều chỉnh, gia hạn hiệp định vay vốn. Kết quả là số gói thầu, hạng mục công việc thay đổi liên tục và kèm theo đó là thay đổi, điều chỉnh bổ sung kế hoạch phân bổ nguồn vốn cũng thay đổi theo. Số liệu từ năm 2013 cho thấy tổng mức đầu tư dành cho dự án được điều chỉnh là 460,192 triệu đô la Mỹ, tương đương gần 10.000 tỷ đồng. Trong số này, Hà Nội phải đi vay ODA 130,198 triệu đô la Mỹ và nhận viện trợ từ GEF 11,15 triệu đô la Mỹ. Còn lại 318,844 triệu đô la Mỹ là vốn đối ứng. Đến năm 2016, dự án tiếp tục được điều chỉnh giảm đầu tư một số hạng mục và từ đó giảm tổng mức đầu tư xuống 332,599 triệu đô la Mỹ, trong đó vốn vay là hơn 115,5 triệu đô la Mỹ, vốn viện trợ là 11,15 triệu đô la Mỹ, vốn đối ứng của thành phố là hơn 205,851 triệu đô la Mỹ. Thời gian kết thúc ký kết giữa chính phủ và Ngân hàng Thế giới là ngày 31 tháng 12 năm 2016. Cái quan trọng mà người dân và nhiều doanh nghiệp người ta quan tâm đấy là cái chi phí đầu tư nó phải thực sự là hợp lý, thực sự là hiệu quả, thực sự là tiết kiệm, tránh cái tình trạng là nó lãng phí, thất thoát rồi tăng cái nợ công, tăng những cái chi phí bên ngoài thì nó dẫn đến là cái gánh nặng cho nền kinh tế, cụ thể là nợ công, rồi cuối cùng nó sẽ phân bổ vào đầu của người dân sẽ phải là trả nợ trong tương lai. Theo các thông tin đã được công khai, đoàn xe buýt nhanh BRT 35 chiếc của Hà Nội được thiết kế sử dụng động cơ Hino công nghệ Nhật Bản có tiêu chuẩn khí thải Euro 3, hộp số tự động 6 cấp ZF cùng với hệ thống cầu trước, cầu sau với cơ cấu phanh đĩa cung cấp bởi tập đoàn ZF của Đức, hệ thống treo khí nén kết hợp hệ thống điều khiển nâng hạ sàn tự động của tập đoàn Bosch Đức. Xe có chiều dài 12,3 m, dài nhất trong số các xe buýt hiện nay của Hà Nội, tương đương chiều dài các xe chở khách 47 chỗ hiện nay, có sàn xe đồng mức với sàn nhà chờ trên đường. Dù sức chở đăng ký của xe được đăng ký là 90 người, nhưng thực tế trên xe chỉ lắp 25 ghế nhựa cứng, còn lại đều phải đứng. Còn theo nguồn tin mà phóng viên
Tổng giá trị đoàn 35 xe của Thaco cung cấp cho Hà Nội là 194 tỷ đồng, tương đương khoảng 5,543 tỷ đồng trên một xe. Còn trên thị trường, giá xe 47 chỗ ngồi tiện nghi đầy đủ nhất hiện nay của Thaco sản xuất và chào bán là 3,360 tỷ đồng, đã bao gồm thuế giá trị gia tăng. Với dòng xe Thaco Universe HP 120SS H410. Những cái dự án như thế này là mua những cái lô lớn, thậm chí là sau này còn đầu tư trang bị tiếp và về nguyên tắc thì nhà thầu đã cung cấp cái xe đấy thì rất là dễ có khả năng để tiếp tục cung cấp những cái gói thầu sau. Thì mua nhiều với cái lô lớn, với cái mua bán buôn như này thì cái giá nó sẽ phải hạ hơn cái bán lẻ một vài chục phần trăm. Trong cái trường hợp này, nếu như mà có cái lý giải rằng là gồm cả những cái chi phí liên quan như là đào tạo, huấn luyện, tuyên truyền chẳng hạn, thì cần phải xem lại. Nếu như có cái phần đấy thì cái chi phí nó cũng sẽ không nhiều. Thế còn nếu như mà cái phần đấy nó lại được tách riêng ra những cái gói thầu khác ấy, thì là một cái điều rất bất hợp lý, cần phải xem xét. Nó đội giá lên quá nhiều so với lại cái giá bình thường trên thị trường. Hợp phần xe buýt nhanh BRT là một phần của dự án cải tạo đô thị Hà Nội. Đây là dự án đầu tư bằng nguồn ODA vay từ Ngân hàng Thế giới. Theo thông tin chính thức mà phóng viên Thời nay, báo Nhân dân thu được, đến thời điểm này, để thực hiện hợp phần buýt BRT, kinh phí Hà Nội dành cho riêng gói xây lắp là 373 tỷ đồng và gói mua sắm thiết bị hết 81 tỷ đồng. Số liệu từ Bộ Tài chính cho thấy, trong giai đoạn 10 năm trở lại đây, từ năm 2005 đến năm 2015, tổng số vốn ODA vay ưu đãi được ký kết khoảng 45 tỷ đô la Mỹ. Tổng số vốn ODA và vốn vay ưu đãi chưa giải ngân của các chương trình, dự án đã ký kết chuyển tiếp từ thời kỳ 2011 đến 2015 sang thời kỳ 2016 đến năm 2020 hiện còn khá lớn, khoảng gần 22 tỷ đô la Mỹ. Và theo báo cáo chưa đầy đủ của các bộ ngành và địa phương, tổng nhu cầu huy động và sử dụng vốn ODA và vốn vay ưu đãi thời kỳ 2016-2020 sẽ khoảng 39,5 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, về nợ công, quy mô nợ công hiện nay đang áp sát ngưỡng kiểm soát do Quốc hội đề ra. Vì vậy, nếu không có các biện pháp để tự chủ về tài chính, gánh nặng nợ công sẽ ngày một lớn. Nợ công thì đương nhiên là nó để phục vụ cho cái phát triển, phục vụ cho người dân. Nếu như mà nó thực sự hiệu quả, thực sự là tác dụng tốt và chúng
tình hình buôn lậu gia tăng trong năm hai nghìn mười sáu
nguyên nhân là do triển khai ở một số nơi